Sau hơn 3 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc và hoàn thành các chương trình đã đề ra.
Sáng nay, kỳ họp thứ ba Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15 đã họp phiên bế mạc.
Tại phiên bế mạc, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thảo luận và thông qua nghị quyết về các nội dung.
Chi mức chi liên quan đến 5 lĩnh vực thuộc thẩm quyền của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Bao gồm mức chi đối với các đối tượng bảo trợ xã hội, mức thưởng đối với các vận động viên.
Huấn luyện viên thể thao, mức chi tổ chức kỳ thi ngành giáo dục đào tạo.
Chính sách hỗ trợ đối tượng cai nghiện tự nguyện.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội cũng thảo luận và quyết nghị về chương trình giám sát.
Của Hội đồng Nhân dân thành phố năm 2017, kế hoạch tổ chức các kỳ họp thường lệ năm 2018.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Thị Bích Ngọc nhấn mạnh.
Với tỷ lệ biểu quyết 100% số phiếu tán thành, kỳ họp Hội đồng Nhân dân lần này đã thông qua.
Nhiều nghị quyết quan trọng có tác động đến sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Nhiều ý kiến của cử tri đã được các đại biểu quan tâm, kiến nghị giúp cho kỳ họp Hội đồng Nhân dân.
Thực sự mang hơi thở của cuộc sống.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đề nghị các cơ quan ban ngành cần sớm thực hiện nghị quyết.
Theo hướng thiết thực, có trọng điểm, bảo đảm tốt nhất quyền lợi của người dân.